Thưa quý vị, theo số liệu tổng hợp từ Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính từ đầu tháng 6 tới nay, cả nước đã có 11 trường hợp tử vong do sét đánh, tập trung nhiều ở miền Bắc.
Và gần đây nhất là vào chiều ngày 22 tháng 6 tại xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nạm, tỉnh Bắc Cạn.
Một người làm nông đã bị xét đánh tử vong khi đang trú mưa khi làm nương rẫy.
Vâng ạ, có thể thấy là mưa rông mạnh đi kèm với sấm sét thì đã xảy ra ở nhiều khu vực trên cả nước.
Và đây cũng là mối nguy hiểm mà chúng ta cần phải lưu ý trong thời gian tới.
Người dân cần chú ý khi gặp sấm sét kèm theo mưa rông thì cần phải tìm nơi tránh trú an toàn.
Tuyệt đối là không trú ẩn dưới gốc cây, lán tạm ở trên đồi, trên nương hay là ở vị trí cao.
Và không nên đứng ở gần hồ, bờ sông, suối, kênh mương.
Và cần tránh xa các vật dụng bằng kim loại có khả năng tích điện như là cuốc sẻng hay là xe đạp.
Và tuyệt đối là không tránh trú theo nhóm người đứng gần nhau.
Vâng, thời tiết trong ngày hôm nay cũng sẽ vẫn là mưa lớn kéo dài tại phía Bắc.
Với lượng mưa từ 50 cho tới 100 mm.
Bà con vùng núi cảnh giác với nguy cơ ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực miền Trung vào ngày hôm nay chấm dứt nắng nóng cục bộ, nhiệt độ sẽ không quá 34 độ C.
Khu vực Tây Nguyên thì khả năng có mưa rông về chiều tối và cần đề phòng với gió xoáy cũng như là gió giật mạnh.
Vâng, và chúng ta sẽ quay trở lại các thông tin về thời tiết ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ hãy cùng đến với các tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Ngọc Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Vàng Phú Cường về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra hình sự vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Làm giả tài liệu cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại Hà Nội và các địa phương khác.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ngày 23 tháng 6, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với bị can Nguyễn Ngọc Phương.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án hành vi vi phạm pháp luật của bị can Nguyễn Ngọc Phương và những người có liên quan.
Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vừa bị công an phường Đức Giang, quận Long Biên phối hợp với ngân hàng BIDV chi nhánh Thành Đô kịp thời ngăn chặn.
Nạn nhân là một cặp vợ chồng 75 tuổi trú ở quận Long Biên đã bị một nhóm ba đối tượng liên tục thay nhau tự xưng là cán bộ công an quận Long Biên.
Thông báo có một tài khoản nợ hơn 60 triệu đồng tại ngân hàng Đông Á và có liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Để chứng minh vô tội thì các đối tượng đã gọi điện uy hiếp nạn nhân và bắt chuyển khoản hơn 3 tỷ đồng.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn dùng phần mềm Deepfake gọi video qua Zalo đặt tên hiển thị là số điện thoại đường dây nóng của Công an tp Hà Nội để khiến nạn nhân thêm tin tưởng.
Khi nạn nhân đến ngân hàng làm thủ tục rút hai sổ tiết kiệm trị giá 3 tỷ 98 triệu đồng, nhân viên ngân hàng đã kéo dài thời gian và cùng lực lượng công an ngăn chặn kịp thời với hành vi lừa đảo, bảo vệ được tài sản lớn của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ.
Hình sự đối tượng Nguyễn Thị Phương Uyên, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an phường Long Bình Tân đã bắt quả tang Uyên đang mang ba gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy bán cho người nghiện tại khu vực phường Long Bình Tân.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Uyên, cơ quan công an đã thu giữ thêm một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá với tổng khối lượng hơn 80 gram.
Qua đấu tranh, Uyên khai nhận bản thân không nghiện ma túy nhưng không có nghề nghiệp nên đã mua 20 triệu ma túy của một đối tượng chưa rõ lai lịch, mang đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Ma túy thẩm lậu vào Đà Nẵng bằng nhiều đường, trong đó chủ yếu là từ Lào đi qua các tỉnh khu vực Bắc miền Trung.
Xác định rõ điều này cũng như chủ động và tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh theo dõi, Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục đánh trúng nhiều đường dây nhóm tội phạm và tệ nạn ma túy.
Qua đó hạn chế sự gia tăng và tính phức tạp của vấn nạn này.
Đây là đối tượng Trà Văn Công, chú quận Ngũ Hành Sơn và Đặng Quang Hiếu, chú huyện Hòa Vang, là chân rết của Công, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố phát hiện và bắt quả tang tại hầm Mũi Châu, phát hiện 9 kg ma túy đá và kentamin, được ngụy trang như những túi trà khô.
Công thừa nhận số ma túy này vừa mua tại Quảng Trị đem về Đà Nẵng mua bán cho các đầu nậu và con nghiện với.
Kiếm lời. Phương thức thủ đoạn của đối tượng ma túy thì hiện nay là rất là ma mãnh và xảo quyệt. Đặc biệt là trong cái chuyên án này là đối tượng lợi dụng vào những cái địa điểm và có sự nghiên cứu về những cái địa điểm giao nhận ma túy ở những nơi là vắng vẻ, ít người qua lại.
Có sự theo dõi của lực lượng chức năng hoặc có những cái bất gì mà bất thường thì đối tượng sẽ là tiêu hủy tang vật. Còn đây là đối tượng Phạm Đình Huy, trú quận Ngũ Hành Sơn, vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn phá chuyên án bắt quả tang một lượng lớn ma túy mua về từ thành phố Hồ Chí Minh để bán lại cho các con nghiện tại địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam.
Tang vật thu giữ 1 kg kentamin, 1.000 viên thuốc lắc, một súng ngắn, 24 viên đạn, một còng số 8, một dao găm, một bình xịt hơi cay và một số trang sức khác.
Ngoài việc thu giữ số tang vật nói trên, cơ quan công an còn thu giữ thêm 27 gói.
Ma túy dạng mới được ngụy trang trong các gói cà phê.
Trong 5 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố đã thụ lý điều tra 214 vụ, 322 bị can.
Có được kết quả này.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, kiểm tra triệt xóa nhiều tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy tồn tại lâu năm.
Đồng thời phát hiện và ngăn chặn những loại ma túy mới lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn Đà Nẵng.
Công an thành phố sẽ tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Trong đó sẽ đặc biệt là chúng tôi sẽ chú tâm đến những cái đường dây, những cái tổ chức đưa buôn bán ma túy lớn. Chúng tôi.
Cố gắng là hỗ trợ các cái trường học để tăng cường cái giáo dục cho trẻ em rồi thanh thiếu niên.
Chủ động ngăn chặn nguồn cung và giảm nguồn cầu là mục tiêu lớn nhất của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng hướng tới trong 6 tháng còn lại của năm 2000.
Đứng trước những thách thức của loại tội phạm này, mỗi cán bộ chiến sĩ đều đang dốc sức nỗ lực để kiểm soát, không làm phức tạp tình hình, góp phần ngăn chặn hiểm họa do cái chết trắng gây ra. Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình

Hoàng Tâm, Trần Quang Khải, Phạm Văn Châu Long, Hà Ngọc Bình, Nguyễn Văn Kiệt và Sơn Vinh. Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 4 con gà trống, 6 điện thoại di động, số tiền hơn 40 triệu đồng cùng một số tăng vật liên quan. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Nam, chú Thanh Hóa, 12 năm tù, Trần Cao Điền, chú Đồng Nai, 6 năm tù, cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, Phạm Văn Tài chú Cà Mau và Nguyễn Minh Lẩu chú Đồng Nai đang ngồi nhậu tại phòng trọ. Lê Đình Tùng chú Thanh Hóa đã chạy xe đến gặp Tài và do dọi đèn xe vào nhóm của Tài, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Nam là cháu của Tùng đã rủ người đi đánh nhóm của Tài. Nam đã dùng một dao tự chế đâm một người trong nhóm Tài gây thương tích 51.
Liên quan đến vụ việc trộm cắp tài sản.
Xảy ra tại Trung tâm Y tế huyện Mang Thít, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Vũ và Mai Văn Tấn để điều tra.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận vào khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 5 đã đi đến trung tâm y tế huyện Mang Thít để trộm cắp tài sản.
Cả hai đã dùng dụng cụ mang theo tháo ốc vít lấy trộm một máy phát điện, sau đó đem bán tại một tiệm thu mua phế liệu với giá 1,5 triệu đồng.
Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy.
Tối 24 tháng 6, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua ấp Minh Tân, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến 4 người bị thương.
Vào khoảng 18 h 35 phút tối cùng ngày, hai nam thanh niên điều khiển xe mô tô phân khối lớn chở nhau lưu thông trên đường DT 741 hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương đến ấp Minh Tân, xã Tân Tiến.
Đã bất ngờ va chạm vào xe máy chở hai người phụ nữ và một cháu nhỏ.
Lưu thông cùng chiều. Vụ va chạm mạnh đã khiến cả hai xe máy và 5 người trên xe bị văng lên phía trước, trong đó hai người phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn, vào ngày 24 tháng 6 trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa to đến rất to trên diện rộng, khiến một người tử vong, nhiều hoa màu và hạ tầng giao thông bị thiệt hại.
mưa lớn kèm
Mưa lớn kèm theo gió mạnh đã làm sạt lở ta luy dương, tốc mái, ngập úng 12 nhà dân ở thành phố Bắc Kạn, các huyện Bắc Nẵm, Chợ Mới.
Về nông nghiệp tại huyện Chợ Mới có khoảng 86 kg mạ mới gieo vụ mùa bị lũ cuốn trôi vùi lấp, 1,2 hecta cây bạch đàn bị sạt lở vùi lấp, 1,2 hecta ao nuôi thủy sản mất trắng.
Và vào khoảng 19 h 30 phút ngày 24 tháng 6 tại bản Pèo đã xảy ra sạt lở đất vùi lấp căn nhà xây cấp 4 của một hộ gia đình.
Vụ sạt lở đã khiến cho cháu bé 7 tuổi tử vong tại chỗ. Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ.
Là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Tám, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Thụy Lôi, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về hai tội trốn thi hành án và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lại Thị Tứ, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thôn Bảo Lộc 2, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mận, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hà Nam cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.